Tại thành phố Đà Nẵng, thừa ủy quyền Chủ tịch nước, lãnh đạo Ủy ban Nhân dân thành phố đã trao bằng chứng nhận cho thân nhân của 26 mẹ.
Được truy tặng danh hiệu vinh dự nhà nước Bà mẹ Việt Nam anh hùng và trao tặng huân chương độc lập cho 23 gia đình trên địa bàn.
Ngày 6 tháng 5 vừa qua, Chủ tịch nước đã ban hành các quyết định truy tặng danh hiệu vinh dự nhà nước Bà mẹ Việt Nam anh hùng cho 26 mẹ.
Nâng tổng số bà mẹ Việt Nam anh hùng tại thành phố Đà Nẵng lên 3.360 mẹ và tặng thưởng huân chương độc lập các hạng cho 1.576 gia đình.
Đây là sự tri ân đặc biệt của Đảng và Nhà nước đối với thân nhân của bà mẹ Việt Nam anh hùng và những người đã có nhiều cống hiến.
Hy sinh vì sự nghiệp giải phóng dân tộc, xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.